Nhằm chung tay xây dựng tương lai của trái đất, sự hợp tác mới giữa các nước mới nổi và Nhật Bản.
Chính là chủ đề chính của hội nghị kinh doanh EGA lần thứ 66.
Vừa diễn ra vào chiều nay tại thành phố Đà Nẵng.
Do Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng phối hợp với Brandwork Group Nhật Bản phối hợp tổ chức.
Nhật Bản là một trong những đối tác thương mại lớn nhất của Việt Nam và các nước mới nổi. Năm.
Năm 2018, kim ngạch thương mại hai chiều giữa Việt Nam và Nhật Bản đạt 37,8 tỷ đô la Mỹ.
Tăng 13% so với năm 2017.
Hai bên đang phấn đấu đạt kim ngạch xuất khẩu hai chiều lên 60 tỷ usd vào năm.
2020, thành phố Đà Nẵng xác định Nhật Bản là một trong những đối tác chiến lược, thị trường trọng điểm.
Có tiềm lực mạnh về tài chính và công nghệ, cần tập trung thu hút đầu tư vào thành phố.
Trong các lĩnh vực công nghệ cao, công nghệ thông tin truyền thông và công nghiệp phụ trợ.
Các lĩnh vực giáo dục, dịch vụ.